để tham gia cung ứng linh kiện bản mạch cho doanh nghiệp fdi doanh nghiệp trong nước cần đầu tư dây chuyền sản xuất lên tới hàng nghìn tỷ đồng
nếu đầu ra không được bảo đảm chắc chắn doanh nghiệp trong nước sẽ không dám liều lĩnh đầu tư
Khía cạnh này. Về vai trò của chính sách, nhiều chuyên gia cho rằng chính phủ nên tạo lập điều kiện để các lực lượng thị trường hoạt động tốt và có hiệu quả tốt nhất, thúc đẩy cạnh tranh như giảm can thiệp điều tiết của nhà nước, chống độc quyền, kiến tạo môi trường kinh doanh bình đẳng giữa các khu vực, tháo dỡ các rào cản, đặc biệt.

tôi cũng đã từng nghe chia sẻ của anh đỗ nhất hoàng cục trưởng cục đầu tư nước ngoài của đầu tư
thì có chia sẻ lại là sau ba cái lần mà tổ chức các buổi kết nối giữa các doanh nghiệp fdi với doanh nghiệp trong nước

Với tiềm lực mạnh hơn các doanh nghiệp trong nước về vốn, công nghệ, quản trị, kết nối thị trường lại ít bị tác động hơn bởi những rào cản từ thể chế.
Các doanh nghiệp FDI đã nhanh chóng vươn lên, nắm giữ tỷ trọng ngày càng cao trong những lĩnh vực được coi là động lực tăng trưởng của nền kinh tế như công nghiệp chế tác và xuất khẩu.
Có đến 50% công nghiệp chế tác, 70% kim ngạch xuất khẩu đến từ khu vực FDI.
Cho nên, cùng với việc thu hút dòng vốn đầu tư FDI thế hệ mới có chất lượng hơn, làm thế nào để khu vực doanh nghiệp trong nước mạnh lên quan trọng không kém.
Về khuyến nghị chính sách thì tôi thấy rằng là.
Chắc là chúng ta cũng có phải thay đổi.
Trước đây những cái cơ chế khuyến khích thì thường nhắm vào là các cái doanh nghiệp FDI mà với quy mô lớn, tức là đầu tư lớn và sử dụng lao động lớn.
Nhưng mà để thực chất để chúng ta có thể làm tốt cái công tác chuyển giao công nghệ thì tôi có cái đề nghị, tức là các cái chính sách ưu đãi nó phải đi cùng với các hoạt động chuyển giao công nghệ.
Ví dụ như là nếu mà các doanh nghiệp nào mà càng đầu tư nhiều vào trong nghiên cứu triển khai thì được hưởng càng nhiều ưu đãi.
Chứ không phải cào bằng như bây giờ.
Việc các doanh nghiệp trong nước chưa tạo được mối liên kết chặt chẽ với doanh nghiệp FDI để cùng tham gia chuỗi giá trị.
Nghĩa là mục tiêu thúc đẩy ngành công nghiệp hỗ trợ Việt Nam phát triển hay tạo sự lan tỏa công nghệ từ doanh nghiệp FDI sang doanh nghiệp trong nước sẽ không thể đạt kỳ vọng.
Thưa quý vị và các bạn, thực tế cần phải chấp nhận đó là không thể yêu cầu các nhà đầu tư nước ngoài.
Tự mở cánh cửa cơ hội cho doanh nghiệp Việt nếu như doanh nghiệp của chúng ta còn yếu kém về năng lực.
Cũng không thể mong các doanh nghiệp FDI chờ đợi sự lớn mạnh của doanh nghiệp trong nước để hợp tác và đồng hành.
Cơ hội đang đến khi tư duy về vai trò của doanh nghiệp tư nhân cũng đã có những thay đổi quan trọng.
Cùng với đó là các chính sách, chủ trương tạo điều kiện, hỗ trợ tới chính phủ, cơ quan quản lý được ban hành.
Doanh nghiệp trong nước cần tận dụng cơ hội này để tìm kiếm hướng đi phù hợp, gia tăng năng lực cạnh tranh.
Để tăng mức độ kết nối giữa doanh nghiệp FDI và khu vực tư nhân.
Giải pháp chìa khóa đó là cải thiện hiệu quả các hoạt động đào tạo, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Lực lượng lao động của các doanh nghiệp trong nước cần được đào tạo tốt hơn để nắm bắt được công nghệ và quy trình quản trị mới.
Để thực hiện điều này, vẫn không thể thiếu vai trò dẫn dắt của nhà nước trong hàng loạt các vấn đề.
Như dành nguồn lực đầu tư cải thiện chất lượng các trường đào tạo nghề.
Kết nối hoạt động đào tạo nghề và thực tiễn phát triển công nghệ.
Khuyến khích đầu tư tư nhân trong và ngoài nước vào hoạt động đào tạo nghề. Nguyên nhân lý do nó có cả khách quan và chủ quan. Chủ quan là cái rất là khó trong cái việc mà chúng ta có thể.
Cái việc mà bắt buộc các cái doanh nghiệp cũng khó đấy, trong cái việc mà bắt các cái doanh nghiệp nước ngoài họ chuyển giao cái công nghệ cho chúng ta. Còn ngược lại thì chúng ta có đủ điều kiện để tiếp nhận về mặt khách quan đấy, thì liệu chúng ta đã đủ điều kiện, có đủ các cái phương tiện cần thiết để tiếp nhận cái công nghệ hay không.
Tiêu chí của chúng ta để đánh giá cái sự lan tỏa đó là tiêu chí về năng suất lao động.
Với cái sự tiếp xúc và tham gia của doanh nghiệp Việt Nam vào.
Thì rõ ràng là vừa qua hoặc các hoạt động của các doanh nghiệp FDI Việt Nam.
Chưa có các cái tác động lớn đối với việc là giúp các doanh nghiệp Việt Nam.
Nâng cao được cái.
Năng suất của mình mà để phát triển kinh tế một cách bền vững nhất.
Thì rõ ràng chúng ta phải dựa vào cái năng suất lao động.
Cho nên với những các cái biểu hiện cụ thể như vậy.
Cho thấy rằng là cái sức lan tỏa của các doanh nghiệp FDI vào Việt Nam.
Cần phải được coi như là tính đến và phải cần có các cái giải pháp cho cái giai đoạn sắp tới.
Giải pháp ở đây thì cũng nói đến rất là nhiều rồi.
Tức là trước tiên là chúng ta cũng phải nghĩ đến cái việc là chúng ta phải tự.
Tự tăng, tự chủ động tăng cái năng lực của mình lên cái đã.
Thứ hai nữa là ở đây cũng cần phải có một cái sự hỗ trợ của nhà nước.
Để làm sao để tăng cái năng lực của cái khu vực doanh nghiệp trong nước lên.
Thì năng lực gì?
Thứ nhất là năng lực về con người.
Bởi vì nếu con người ở đây mà chúng ta không đủ có năng lực làm việc ấy,
Thì không có tiếp năng được, không không không thể truyền tiếp nhận được cái gọi là cái kỹ năng nào cả, cái kiến thức nào cả.
Thứ hai nữa là đây là vấn đề công nghệ.
Vấn đề công nghệ thì nói rất là.
Đơn giản nhưng thực ra rất là khó.
Để tăng cái năng lực công nghệ lên thì các doanh nghiệp đây cũng phải cần có vốn.
Cần những cái ban đầu để hỗ trợ họ làm sao họ có thể đạt được cái tiêu chuẩn.
Bởi vì các doanh nghiệp vào, tôi nói ví dụ Samsung thì họ cần những cái tiêu chuẩn kỹ thuật.
Rất là toàn cầu.
Bây giờ mình phải đáp ứng được tiêu chuẩn đấy.
Các doanh nghiệp trong nước cần phải có giải pháp đột phá và thực tế.
Để cải thiện và thu hẹp khoảng cách về trình độ công nghệ của các doanh nghiệp trong nước.
Và doanh nghiệp FDI thông qua việc cung ứng dịch vụ tư vấn công nghệ.
Vận hành quỹ phát triển công nghệ, sử dụng các chính sách về thuế, tài chính.
Để khuyến khích đầu tư công nghệ cao.
Hiện nay dần dần khi các doanh nghiệp của chúng ta đã từng bước phát triển.
Thì cái việc mà kết nối giữa doanh nghiệp đầu tư nước ngoài và doanh nghiệp trong nước.
Chúng tôi cho rằng là nó sẽ tự động, nó sẽ đến.
Ở đây tôi lấy một câu chuyện rất là vui.
Khi mà biết Việt Nam bắt đầu có một cái doanh nghiệp họ bắt đầu sản xuất.
Ô tô mà sản xuất trọn vẹn một cái ô tô mang tính chất cạnh tranh toàn cầu.
Thì có rất là nhiều các cái doanh nghiệp phụ trợ ở nước ngoài.
Hiện nay họ đang muốn vào tìm hiểu, phối hợp để làm việc với doanh nghiệp đó.
Để cung cấp các sản phẩm, cung cấp cái sản phẩm phụ trợ cho cái doanh nghiệp của chúng ta.
Việc hình thành các khu công nghiệp, khu chế xuất riêng biệt.
Chủ yếu tập trung các FDI có thể giúp nâng cao hiệu quả ngắn hạn của hoạt động.
Và xuất khẩu. Tuy nhiên lại khiến cho những hiệu ứng lan tỏa tích cực.
Đối với khu vực kinh tế tư nhân trong nước trở nên bị hạn chế.
Một nghiên cứu của VCCI đã mô hình hóa vị trí địa lý đặt nhà máy của các doanh nghiệp FDI.
Và doanh nghiệp tư nhân trong nước và chứng minh được rằng khoảng cách địa lý.
Ảnh hưởng lớn đến mức độ kết nối giữa hai khu vực này.
Chính vì vậy, khi chính phủ hay các địa phương thiết kế các khu công nghiệp riêng.
Dành cho đầu tư FDI cũng phải tính đến sự kết nối với các khu.
Cụm công nghiệp dành cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ nội địa.
Hoặc là mang tính gián tiếp chẳng hạn thì nó cũng không lớn. Và cái bây giờ có cộng thêm cả cái con số mà các cái doanh nghiệp Việt Nam ở cái dạng cung cấp thứ cấp, cấp 2, cấp 3 của các doanh nghiệp Việt Nam hoặc là cung cấp các cái nguyên liệu đầu vào thôi, thì chúng ta cũng vẫn đếm được trên đầu ngón tay. Xem xét lại các cái chương trình, các cái vấn đề mà mình, những cái chương trình rồi những cái chính sách hỗ trợ của mình nó như thế nào.
Cho nên tôi cũng có kiến nghị là chúng ta phải rà soát lại các chương trình này.
Để xem xem chúng ta đã đến đúng cái mục tiêu đó hay chưa.
Bởi vì nếu mà hỗ trợ chúng ta phải biết, muốn hỗ trợ cũng chúng ta cũng phải nghiên cứu.
Không thể hỗ trợ chung chung được. Kỹ năng thì kỹ năng cái gì?
Đúng không ạ? Về công nghệ, công nghệ nào, cái nào thì cần phải làm.
Chứ không phải nếu mà nó chung chung thì nó rất là khó.
Hoặc là những cái ngành nào hiện tại đang tập trung có cái dung lượng lớn ở Việt Nam.
Tôi nói ví dụ như ngành điện tử như của Samsung chẳng hạn.
Cái dung lượng rất là lớn, chúng ta hoàn toàn có thể tập trung vào một số ngành đó.
Thúc đẩy năng lực cạnh tranh của khu vực doanh nghiệp tư nhân.
Thông qua các hoạt động hỗ trợ nâng cao trình độ công nghệ và tăng cường kết nối.
Hiện thực hóa các chính sách thúc đẩy công nghiệp hỗ trợ.
Thực hiện các biện pháp hỗ trợ theo chuỗi cung ứng.
Là những công việc phải được thực hiện bài bản rốt ráo.
Bên cạnh đó, yếu tố rất quan trọng là ý chí và mục tiêu của doanh nghiệp Việt.
Trước hết, các doanh nghiệp trong nước cần liên kết với nhau.
Để trở thành một mắt xích trong chuỗi cung ứng cho các doanh nghiệp FDI.
Một doanh nghiệp không làm được thì hai ba doanh nghiệp cùng làm.
Về phía các doanh nghiệp FDI nên có điều kiện ưu đãi.
Để khuyến khích gia tăng dần mức độ kết nối với doanh nghiệp trong nước.
Thưa quý vị.
Gia tăng mức độ kết nối với doanh nghiệp FDI để cùng phát triển là con đường giúp.
Cho các doanh nghiệp trong nước, doanh nghiệp tư nhân có những bước tiến nhanh hơn.
Sau chặng đường 30 năm, đã đến lúc triển khai một chiến lược thu hút FDI thế hệ mới.
Bên cạnh yếu tố chất lượng nguồn vốn, nhà đầu tư chiến lược, trình độ công nghệ.
Lĩnh vực ưu tiên, dự án đảm bảo yếu tố về môi trường.
Thì tạo điều kiện để doanh nghiệp trong nước cùng cộng sinh, cùng phát triển.
Cũng cần trở thành một thứ tự ưu tiên, điều kiện cần và đủ trong thu hút vốn FDI.
Quý vị thân mến, chương trình Kinh tế và Dự báo được phát mới vào lúc 20 h thứ tư.
Phát lại vào lúc 6 h thứ năm và 14 h 30 phút ngày thứ sáu hàng tuần trên truyền hình nhân dân.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.